Lễ hội khai hạ Mường Bi năm 2019 cũng vừa diễn ra tại xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đây là lễ hội truyền thống mang đậm nét văn hóa của người Mường ở tỉnh Hòa Bình.
Là dịp để người dân xứ Mường bày tỏ lòng kính trọng các vị thần đã lập ra Mường.
Và cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, vạn vật sinh sôi phát triển, cuộc sống tốt đẹp, bình yên.
Lễ hội khai hạ Mường Bi hay còn gọi là lễ xuống đồng, lễ mở cửa rừng.
Vì chỉ sau khi tổ chức xong lễ hội, người dân mới bắt tay vào công việc đồng áng hay lên rừng săn bắt hái lượm.
Đây là lễ hội dân gian, là hoạt động mang tính cộng đồng, là sự khởi đầu của một năm mới.
Là dịp để người dân Mường tỏ lòng tôn kính với các vị thần linh.
Là nơi để con người cầu mong cho bản làng yên vui, mùa màng bội thu, vạn vật sinh sôi phát triển.
Cùng với phần lễ là phần hội diễn ra sôi nổi với nhiều hoạt động văn hóa thể thao.
Trò chơi dân gian, giới thiệu các món ăn ẩm thực của người Mường.
Lễ hội đã thu hút du khách muôn phương về vui hội và tìm hiểu nét sinh hoạt văn hóa đậm đà bản sắc của đồng bào dân tộc Mường ở Hòa Bình.